Tại Thừa Thiên Huế, Văn phòng Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn của tỉnh cho biết.
Trong 3 ngày vừa qua, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường kết hợp với đới gió đông trên cao.
Trên địa bàn tỉnh đã có mưa vừa và rất to, với lượng mưa phổ biến từ 200 đến 400 mm.
Duyệt, bảo đảm an toàn công trình, báo cáo tình hình thủy văn hồ chứa về văn phòng thường trực và các đơn vị theo đúng quy định.
Sở Giáo dục và Đào tạo tiếp tục chỉ đạo các địa phương căn cứ tình hình mưa lũ thực tế để chủ động cho học sinh nghỉ học.